Mở đầu bản tin là thông tin đến từ tỉnh Bình Định.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh đã kết luận điều tra vụ án, chuyển hồ sơ đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Truy tố đối với Lê Quốc Bình, 44 tuổi, trú tại thành phố Quy Nhơn về tội tàng trữ vũ khí quân dụng trái phép.
Và hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Vào ngày 29 tháng 8 năm 2018, Công an tỉnh Bình Định đã phối hợp với Công an tỉnh Phú Yên bắt giữ Lê Quốc Bình.
Là đối tượng tham gia tổ chức khủng bố Việt Tân từ Campuchia vượt biên về nước.
mang theo nhiều vũ khí, tài liệu hoạt động khủng bố phá hoại.
Khám xét trong người đối tượng, nơi ở của các đối tượng Bình, lực lượng công an đã thu giữ hai khẩu súng quân dụng.
Bảy súng hơi, 500 viên đạn súng ngắn và hàng trăm viên đạn các loại.
Một xe mô tô cùng với nhiều tài liệu có nội dung phản động chống phá nhà nước Việt Nam.
Quá trình điều tra, Lê Quốc Bình đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, đối tượng Huỳnh Ngọc Văn, trú tại phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Vừa bị công an thành phố Nha Trang ra quyết định tạm giữ.
Vào khoảng 14 h ngày 11 tháng 5, nhận được tin báo của anh Nguyễn Duy Phong, trú tại số 16 đường Hòn Chồng, Vĩnh Hải, Nha Trang.
Về việc Văn đang có hành vi tự ý đập phá, tháo rỡ mái tôn nhà anh Phong.
Do tranh chấp đất đai. Công an phường Vĩnh Hải đã cử tổ công tác xuống hiện trường để giải quyết.
Đồng thời mời Văn về trụ sở làm việc.
Thế nhưng Văn không chấp hành nên đã gọi cảnh sát 113 đến hỗ trợ.
Tuy nhiên, Văn vẫn tiếp tục chống đối, chửi bới và dùng tay đấm vào mặt một đồng chí cảnh sát 113.
Nên buộc tổ công tác phải khống chế Văn đưa về trụ sở làm việc.
Thường xuyên tụ tập vào lúc 1 đến 2 giờ sáng ra chặn xe xin đều các tài xế xe tải đường dài.
Trên quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn tỉnh Nghệ An, 11 đối tượng đã bị công an thị xã Hoàng Mai, Nghệ An bắt giữ.
Sau khi nhận được đơn tố cáo của các tài xế container vào sáng sớm ngày 8 tháng 5.
Họ bị một nhóm đối tượng thực hiện hành vi cướp tài sản, ném vỡ kính xe khiến tài xế bị thương phải đưa vào bệnh viện.
Công an thị xã Hoàng Mai đã vào cuộc xác minh, bắt giữ 11 đối tượng liên quan.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Theo đó, thì đối tượng Nguyễn Bá Thái, chú tại phường Quỳnh Thiện, thị xã Hoàng Mai, Nghệ An.
Được xác định là kẻ chủ mưu lên kế hoạch và chỉ đạo các vụ cướp.
Hiện công an thị xã Hoàng Mai đã tạm giữ các đối tượng để phục vụ công tác điều tra.
Vào ngày hôm qua, Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang đã tiến hành mời làm việc 8 đối tượng.
Để xác minh làm rõ xử lý về hành vi cố ý gây thương tích.
Qua tin tố giác của quần chúng.
Công an thành phố Mỹ Tho đã ngăn chặn một vụ xô xát giữa hai nhóm đối tượng.
Xảy ra trên địa bàn khu phố 4 phường 2 thành phố Mỹ Tho.
Đồng thời đưa một nam thanh niên bị thương đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm Tiền Giang.
Qua xác minh, công an thành phố Mỹ Tho tiến hành mời làm việc 8 đối tượng đều ngụ tại thành phố Mỹ Tho.
Bước đầu các đối tượng khai nhận chúng đến khu phố 4 phường 2 tìm một số đối tượng để giải quyết mâu thuẫn trước đó.
Khi chúng vừa tấn công nạn nhân thì bị công an thành phố Mỹ Tho ngăn chặn.
Một tụ điểm ma túy phức tạp tàng trữ cả vũ khí nóng vừa bị công an tỉnh Bắc Ninh triệt xóa.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Công an huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh phối hợp với phòng cảnh sát ma túy vừa triệt xóa bong khe ma túy.
Tại nhà đối tượng Hoàng Bá Dũng ở xã Song Giang, huyện Gia Bình.
Bắt quả tang 10 đối tượng có hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét trong nhà và trên người các đối tượng, lực lượng công an thu giữ hơn.
Gram heroin, hơn 13 gram ma túy tổng hợp, một khẩu súng tự chế, 6 dao kiếm các loại và các vật dụng liên quan.
Để đối phó với lực lượng chức năng, Dũng đã làm một tròi hoang sau nhà, lắp đặt chuông và camera giám sát.
Đồng thời lắp một ống nhựa dài khoảng 15 mét từ phòng ngủ của Dũng ra tròi.
Đối tượng nghiện đến mua ma túy sẽ bấm chuông, sau đó để tiền vào lọ chuyển qua ống.
Dũng kéo vào và chuyển ma túy ra.
Ngoài ra thì Dũng chỉ bán ma túy cho những đối tượng quen biết.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, công an thành phố Vũng Tàu đã.
Triệt phá thành công một đường dây mua bán ma túy liên tỉnh.
Bắt giữ 5 đối tượng gồm Lê Hải Dương, Phạm Trọng Liêm cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hàng Thị Tuyết Lan, Ngô Văn Quang, Lâm Chí Yên cùng chú tại huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo điều tra ban đầu, sau khi chấp hành xong bản án 8 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Dương đến tp hcm thuê mặt bằng ngay trung tâm thành phố để buôn bán.
Nhưng thực chất đây chỉ là bình phong để đối tượng này thực hiện hành vi mua bán ma túy.
Vào đêm khuya ngày 18 tháng 4, Liêm vận chuyển thuê cho Dương 500 g ma túy tổng hợp.
Về thành phố Vũng Tàu thì bị công an bắt giữ.
Vào dạng sáng ngày 10 tháng 5, Dương thuê xe ô tô trực tiếp vận chuyển ma túy về Vũng Tàu bán cho khách.
Thì bị công an thành phố Vũng Tàu bắt giữ, thu giữ trên người đối tượng 130 g ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra.
Cơ quan công an khám xét nhà đối tượng Hàng Thị Tuyết Lan và đã thu giữ thêm 140 gram ma túy.
Quang và Yên được đối tượng Lan giao nhiệm vụ cất giữ ma túy và trực tiếp bán cho con nghiện.
Sáng nay, Công an tỉnh Quảng Nam đã hoàn tất quá trình điều tra và chuyển hồ sơ vụ án.
Đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp truy tố 41 bị can trong đường dây đánh bạc 600 tỷ.
Về tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
sau gần hai tuần
Hai tháng đấu tranh, thu thập tài liệu.
vào ngày hai mươi hai tháng chín năm hai nghìn mười tám
Cơ quan điều tra đồng loạt phá án.
Tiến hành giữ người, tổ chức khám xét khẩn cấp.
Tại nhiều địa điểm trên địa bàn.
Quảng Nam, thành phố Đà Nẵng và tỉnh Gia Lai.
Đối với 19 đối tượng.
Tại tỉnh Quảng Nam, công an tỉnh đã bắt giữ 4 đối tượng.
Gồm Huỳnh Quốc Việt là đối tượng cầm đầu đường dây.
Huỳnh Văn Trường, Hạ Ngọc Vi, Nguyễn Công Huy.
Cùng chú tại huyện Đại Lộc.
Về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Cơ quan điều tra đã xác định từ đầu tháng 7 năm hai nghìn.
Nhóm đối tượng trên cùng với các đối tượng còn lại.
Đã sử dụng mạng internet.
Tổ chức cho hàng trăm đối tượng.
Tại các tỉnh thành đánh bạc qua mạng internet.
Với số tiền đánh bạc xác định ban đầu.
Là hơn 600 tỷ đồng.
Ngoài ra nhiều đối tượng còn hoạt động cho vay nặng lãi.
Đòi nợ, xiết nợ theo kiểu xã hội đen.
Cưỡng đoạt tài sản của con bạc.
Khi không trả được tiền vay lãi.
Kết thúc chuyên án, cơ quan điều tra đã khởi tố 41 bị can. Thưa quý vị, lập chứng từ thanh toán.
Khống 162 trường hợp.
Được hưởng tiền chế độ của cán bộ.
Công chức nhân viên thuộc trung tâm.
Y tế thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Để chiếm đoạt với số tiền trên 5 tỷ đồng.
Nguyễn Duy Hiển.
trú tại thành phố Phan Thiết, là nhân viên kế toán.
Phòng kế hoạch tài chính thuộc Sở Y tế Bình Thuận.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
thuộc công an tỉnh Bình Thuận khởi tố bắt tạm giam.
Về hành vi tham ô tài sản.
Theo hồ sơ điều tra của vụ án.
Từ tháng 12 năm 2013.
Đến tháng 6 năm 2018.
Nguyễn Duy Hiển lần lượt giữ các chức vụ như sau.
Nhân viên kế toán.
Phó phòng phụ trách kế toán.
Trưởng phòng tài chính kế toán của Bệnh viện thành phố Phan Thiết.
Và Trung tâm Y tế thành phố Phan Thiết.
Sau khi sắp nhập.
Với nhiệm vụ được giao là.
Quản lý thanh toán chế độ ốm đau thai sản.
Quản lý thanh toán lương.
Cho cán bộ công chức nhân viên.
Đồng ngắn hạn.
Quản lý thu các khoản kinh doanh dịch vụ.
Và kiểm soát thu của đơn vị.
Trong thời gian trên.
Nguyễn Duy Hiển đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Lập chứng từ thanh toán khống 162 trường hợp.
Được hưởng tiền chế độ ốm đau thai sản.
Và tiền phụ cấp ưu đãi.
Nghề kèm theo lương hàng tháng.
Của cán bộ công chức nhân viên.
Thuộc trung tâm y tế thành phố Phan Thiết.
Và chiếm đoạt tổng số tiền trên 5 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị.
Sau 3 ngày chính thức diễn ra đại lễ.
Phật đản Liên Hợp Quốc lần thứ 16.
về sát năm hai nghìn mười chín
Từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 5.
Tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế.
Chùa Tam Trúc, Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Và sáng nay thì đại lễ đã chính thức bế mạc.
Trong suốt thời gian diễn ra đại lễ.
Thì tình hình an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội.
Tại các khu vực diễn ra hoạt động.
Sự kiện đã được giữ vững.
Lực lượng công an tại các điểm chốt.
Khu vực an ninh đã kiểm soát chặt chẽ.
Tình hình an ninh, đảm bảo mọi hoạt động.
Di chuyển, nơi lưu trú của các nguyên thủ quốc gia.
Đại biểu quốc tế được diễn ra an toàn.
Và đây là một trong những yếu tố quan trọng.
Làm nên thành công chung của đại lễ.
Vesak 2019 tại Việt Nam.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Theo dự kiến, sẽ có hơn 4.000 đại biểu quốc tế.
Và khoảng 20.000 đại biểu.
Phật tử trong nước.
Tham dự đại lễ Vesak 2019.
Tuy nhiên, ngay trong ngày khai mạc.
Số lượng đại biểu Phật tử trong nước.
Đến với chùa Tam Trúc đã tăng lên gấp 5 lần.
Tình trạng ùn tắc.
Tại một số điểm nút thắt đã diễn ra.
Tuy nhiên, với sự chủ động kịp thời.
Lực lượng công an tỉnh Hà Nam.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Đã triển khai các phương án hướng dẫn.
Phân luồng tại các trục đường dẫn vào chùa Tam Trúc.
Thực hiện kế hoạch của Bộ Công an.
Cục Cảnh sát Giao thông đã xây dựng.
Kế hoạch phân công nhiệm vụ.
Cho các đơn vị trực thuộc.
Và cảnh sát giao thông công an.
Các địa phương có liên quan.
Xây dựng các phương án.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Và dẫn đoàn cho.
Đại lễ Phật đản Vesak.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã tiến hành khảo sát.
Xây dựng các phương án.
Và tổ chức diễn tập.
Tuyến đường hoạt động của Vesak lần này.
Khu vực chùa Tam Trúc.
Có diện tích rộng gần 5.000 hectare.
Các hoạt động nằm trong chuỗi sự kiện.
đại lễ vây sắc hai nghìn mười chín
Diễn ra ở nhiều địa điểm khác nhau.
Các phương án, kế hoạch bảo đảm an ninh trật tự.
Đã được các đơn vị của Bộ Công an.
Và lực lượng công an tỉnh Hà Nam.
Hiệp đồng tác chiến.
Thường xuyên trao đổi thông tin phối hợp.
Đồng thời tăng cường lực lượng.
Phương tiện, vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Bố trí lực lượng tại các điểm chốt 24 trên 24 giờ.
Thiết lập các hàng rào an ninh.
Ở cả khu vực vòng trong và vòng ngoài.
Lực lượng công an Hà Nam.
Đã phối hợp với các lực lượng khác của bộ.
Thế rồi là các ban ngành đoàn thể của tỉnh.
Đã tích cực giải quyết.
Khắc phục các cái tồn tại.
Tất cả các cái vụ việc diễn ra.
Thì đều được chúng tôi giải quyết.
Một cách nhanh gọn.
Và các Phật tử cũng như là du khách.
Đến đây là đánh giá rất tốt.
Về việc làm của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Hà Nam.
Đối với đơn vị phòng bảo vệ.
Sự kiện đặc biệt và khách quốc tế.
Chúng tôi trong quá trình.
Chúng tôi đã có phương án.
Đi khảo sát.
Và lên phương án bố trí lực lượng.
Và phổ biến đến tận cán bộ chiến sĩ.
Giao nhiệm vụ cho từng cán bộ chiến sĩ.
Với từng vị trí, nhiệm vụ của các đồng chí đó.
Và hai nữa là lựa chọn.
Các đồng chí có đủ trình độ.
Đủ khả năng được đảm nhiệm.
Với từng nội dung công việc, từng vị trí khác nhau.
Xác định rõ nhiệm vụ.
Tất cả cán bộ chiến sĩ.
Làm nhiệm vụ như lực lượng an ninh, cảnh vệ.
Cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Và lực lượng công an các huyện xã.
Đều quán triệt tinh thần nghiêm túc.
Chấp hành nghiêm điều lệnh, tác phong công an nhân dân.
Quán triệt đến từng cán bộ chiến sĩ.
Trong đơn vị.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Tại đại lễ Vesak.
Luôn giữ đúng tư lễ.
Của người chiến sĩ công an nhân dân.
Thực hiện nghiêm túc điều lệnh.
Cũng như là.
Văn hóa ứng xử.
Để đảm bảo.
Của người chiến sĩ công an.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc.
lần thứ mười sáu về sắc hai nghìn mười chín
Được tổ chức tại Việt Nam.
Đã thành công tốt đẹp.
Góp phần làm nên sự thành công đó.
Lực lượng công an vinh dự và tự hào.
Đã bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn cho đại lễ.
Qua đó, quảng bá hình ảnh.
Đất nước con người Việt Nam an toàn.
Thân thiện đến bạn bè quốc tế.
Tiếp theo bản tin sẽ là những thông tin.
Về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Hoàng Viết Vàng.
Sinh năm 1981.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 1A.
Xã Ea Xiên.
Thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắc.
Đối tượng Hứa Văn Khảo.
Sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 1A.
Xã E Xuyên.
Thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắc.
Và đối tượng Nông Thúy Vấn.
Sinh năm 1981.
Hộ khẩu thường trú tại khu dây thép.
Thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có.
Thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để.
Đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
Trong phần cuối của bản tin.
Sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Cho các vùng trên cả nước.